vì thế biết rõ quy trình lách luật từ mua bán sang hình thức hiến tặng
sau đó đối tượng đã móc nối với nhiều đối tượng khác tạo thành đường dây hoạt động với vai trò là cò mồi để hưởng tranh lệch từ mỗi vụ mua bán thành công
sau đó đối tượng đã móc nối với nhiều đối tượng khác tạo thành đường dây hoạt động với vai trò là cò mồi để hưởng tranh lệch từ mỗi vụ mua thành công
Đó, đối tượng đã móc nối với nhiều đối tượng khác, tạo thành đường dây hoạt động với vai trò là cò mồi để hưởng chênh lệch từ mỗi vụ mua bán thành công.
Giá chênh lệch thì thường thường khi mà gặp những cái người mua thì các đối tượng này mặc cả với giá là khoảng 230 đến 260 triệu cho một trường hợp là một quả thận.
Lại gặp những cái người mà cần mua thì các đối tượng này đưa giá lên đến mức độ khoảng 450 triệu một quả thận.
Còn lại sau đó lại trừ đi những cái chi phí nuôi ăn ở, tiền xét nghiệm, đi lại.
Rồi những cái lần mà chúng có thể là đưa tiền trước cho họ thì chúng được hưởng lợi từ một cái việc giao dịch mua bán thận độ khoảng 5 đến 60 triệu đồng một trường hợp.
Các đối tượng trong đường dây mua bán thận được tổ chức hết sức tinh vi.
Sau khi các đối tượng tìm được những người mua bán thận, chúng tổ chức đưa người về Hà Nội, thuê nhà và cử người chăm nuôi.
Tiếp đó, các đối tượng tiếp cận khu vực các bệnh viện, tìm bệnh nhân có nhu cầu ghép thận.
Sau khi đã tìm được người mua, người bán và tiến hành các thủ tục xét nghiệm phù hợp.
Chúng sẽ hướng dẫn hai bên làm các giấy tờ thủ tục để hợp thức hóa thương vụ từ mua bán thành tự nguyện hiến tặng.
Theo quy định của luật mới Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Thì cái việc này là quy định có căn cứ để xử lý về mặt hình sự.
Thế cho nên trong cái việc giao dịch mà mua bán thận này thì là không được phép.
Thế còn cái việc mà mình có bị bệnh hoặc là có bị ảnh hưởng đến thận thì mình nên đăng ký ở cái trung tâm hiến tặng theo quy định của nhà nước.
Và khi đấy thì có những cái người người ta hiến tạng có thể là do tai nạn hoặc là người ta có nhu cầu hiến tặng.
Thì lúc đấy thì được nhà nước cho phép thì mình quy định.
Chứ không nên lên những cái trang mạng xã hội mà để tìm hiểu những thông tin rồi sau đó là tiến hành mua bán thận.
Điều đấy là vi phạm pháp luật.
Tình trạng mua bán thận diễn ra như hiện nay đang gây ra nhiều hệ lụy, tác động tiêu cực đến việc thực hiện chính sách pháp luật.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khuyến cáo từ các vụ mua bán thận.
Nhiều người còn trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo khi chúng nhận tiền mua thận nhưng sau đó biến mất.
Rạng sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát đã phát hiện và truy đuổi bắt giữ nhiều ghe thuyền khủng, bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Vào thời điểm trên, trên sông Đồng Nai đoạn qua địa phận phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an phát hiện hàng chục đối tượng trên hai ghe đang bơm hút cát trái phép và một thuyền di chuyển theo bên cạnh để vận chuyển cát trái phép.
Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã tăng ga bỏ chạy.
Tuy nhiên sau khoảng 30 phút truy đuổi thì các đối tượng và ba ghe thuyền đã bị công an khống chế.
Tại hiện trường, cả ba ghe thuyền đều được trang bị hệ thống bơm hút cát khủng với nhiều máy mã lực cực lớn cùng hệ thống vòi to lắp đặt dày đặc trên ba ghe thuyền.
Cùng với đó là hàng chục mét khối cát đã được bơm lên ba ghe thuyền.
Bước đầu các đối tượng khai nhận thủ đoạn là vừa điều khiển ghe thuyền chạy chậm trên sông.
Vừa tiến hành bơm hút cát từ lòng sông lên hai ghe nhỏ rồi hút lên thuyền lớn để vận chuyển và đưa về bán các vữa cát ven sông.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại Đinh Bộ Lĩnh, phường Ngô Quyền, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m70, sống mũi hơi lõm, dái tay trúc và có sẹo cong dài 5 cm ở đuôi lông mày trái.
Đối tượng Trần Hồng Đức sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 khu 1 phường Vàng Danh, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Và đối tượng Vũ Duy Thắng, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 1 khu 9, phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.